Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin, chúng ta cùng đến với tin tức về cơn bão số 4.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 7 tháng 10, vị trí tâm bão cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 180 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Dự báo trong những giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng Tây và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 13, giật cấp 16, biển động dữ dội.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên khu vực này đều chịu tác động của gió bão mạnh.
Trở lại thời tiết trên đất liền, do các hình thế gây mưa đã suy yếu.
Nên thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tốt dần lên, mưa rào và rông giảm xuống diện vài nơi.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Tuy mưa giảm nhưng nền nhiệt tại đây chưa tăng cao.
Chủ yếu giao động trong khoảng từ 20 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến có mưa vài nơi.
Trong mưa rông, người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cao nhất giao động ở trong ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Trong những ngày tới, dưới tác động của giải mây rông bị đẩy xuống từ phía bắc.
Bởi bộ phận áp cao lục địa nên khu vực Trung Bộ.
Trong những ngày tới, mưa rông sẽ tăng dần, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực lại giảm dần.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới mưa rông cũng tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, thời tiết ít có sự thay đổi khi.
Chủ đạo vẫn là có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây vẫn giao động trong khoảng từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Tại đây vẫn có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa tăng cao, dao động ở trong ngưỡng là 23 đến 33 độ.